Đến 15 giờ chiều ngày 8 tháng 8, lực lượng chức năng quận 11 thành phố Hồ Chí Minh cùng với các đơn vị liên quan.
Mới giải quyết xong hiện trường vụ cổng chào công viên nước Đầm Sen bị đổ sập đè trúng một người đàn ông.
Khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, cổng chào số 1A thuộc công viên nước Đầm Sen trên đường Hòa Bình.
Quận 11 tp hcm bất ngờ đổ sập xuống đường.
Các nhân chứng cho biết thời điểm trên trời đang có gió mạnh, một người đàn ông bị đè nằm lọt.
Giữa mái vòm cổng chào, may mắn không bị thương.
Tại hiện trường, cổng chào cao hơn 5 mét, được làm bằng tôn thép, đổ sập, đã nằm chắn hết gần một làn đường Hòa Bình.
Khiến giao thông qua khu vực ủng tắc.
Cơ quan chức năng quận 11 sau đó điều xe cẩu đến xử lý hiện trường, lập biên bản vụ việc.